Ngày 20 tháng 4, phát biểu tại hội nghị tiếp xúc cử tri chuyên đề doanh nghiệp trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Hà Tĩnh.
Trong việc tạo điều kiện môi trường đầu tư, nhờ đó đã kết nối thu hút được đông đảo các doanh nghiệp, nhà đầu tư vào sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định thời gian qua, Quốc hội, Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt.
Dành sự quan tâm rất lớn để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo phát triển.
Đặc biệt, chính phủ đã ban hành, thực hiện nhiều cơ chế chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp khởi nghiệp tiếp cận vốn tín dụng, thị trường lao động.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cho biết, sắp tới Chính phủ sẽ có thực hiện việc sửa đổi luật đầu tư.
Luật doanh nghiệp nhằm tạo điều kiện tốt nhất để cộng đồng doanh nghiệp nói chung.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa nói riêng có điều kiện để phát triển bứt phá.
Cùng ngày, đồng chí Vương Đình Huệ đã dự và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Hà Tĩnh.
Là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Hà Tĩnh. Dự lễ khánh thành quảng trường trung tâm thành phố Hà Tĩnh.
Và khởi công xây dựng Bệnh viện Quốc tế TTH Hà Tĩnh.